Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã tham dự lễ tuyên dương cán bộ bác sĩ.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 hoàn thành sứ mệnh trở về, buổi lễ do Bộ Quốc phòng tổ chức.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc của Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 và Thiếu tướng Hoàng Kim Phụng, Cục trưởng Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Bệnh viện Quân y 175 và Trung tá Bùi Đức Thành.
Giám đốc Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chúc mừng.
Và biểu dương tập thể nhân viên bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trở về.
Qua đó đã thể hiện trách nhiệm và đóng góp của Việt Nam đối với các vấn đề toàn cầu.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 đã thực sự hoàn thành tốt trọng trách mà Đảng, Nhà nước.
Quân đội và Liên Hợp Quốc giao, góp phần tô thắm thêm phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ đổi mới.